Nhằm nâng cao công tác quản lý, đặc biệt là công tác quản lý giáo viên dạy thực hành lái xe, cũng là để bảo vệ quyền lợi cho các cơ sở đào tạo được cấp phép, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản đề nghị các cơ quan chức năng phối hợp xử lý các cơ sở đào tạo lái xe không đúng giấy phép.
Qua rà soát, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã phát hiện 7 cơ sở dạy lái xe không thuộc thẩm quyền quản lý, gây ảnh hưởng đến các cơ sở đào tạo được cấp phép.
Bên cạnh việc xử lý các cơ sở không được cấp giấy phép, Sở yêu cầu thanh tra phối hợp với công an phường xử lý nghiêm những xe tập lái dạy thực hành không đúng địa điểm đã đăng ký. 7.
Cơ sở này gồm địa điểm tập lái xe Hồng Anh, số 785 Nguyễn Khoái, quận Hoàng Mai, địa điểm tập lái xe Nguyễn Xiển, số 312 Nguyễn Xiển, quận Hoàng Mai.
Địa điểm tập lái xe số 9, số 79 Võ Chí Công, quận Tây Hồ. Địa điểm tập lái xe số 9, khu đô thị Nam Trung Yên, quận Cầu Giấy.
Sân tập lái Nhật Tân, địa chỉ ngõ 464 Âu Cơ, quận Tây Hồ. Địa điểm tập lái xe đường Đỗ Đức Dục, quận Nam Từ Liêm. Địa điểm lái xe tại cột phát sóng VOV đường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.